Thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra va chạm giữa hai xe tải nặng làm hai người bị thương. Tài xế kẹt trong xe được người dân giải cứu ra ngoài, kịp thời đưa đi cấp cứu. Khoảng 8 giờ sáng, xe tải cẩu chạy trên đường dẫn cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương, hướng từ miền Tây đi Thành phố Hồ Chí Minh. Khi vừa ra khỏi đường cao tốc thì tông vào đuôi xe tải đang dừng chờ đèn đỏ. Va chạm làm xe tải biến dạng, tài xế bị mắc kẹt trong cabin, phụ xe cũng bị thương nặng. Hai nạn nhân sau đó được người dân giải cứu đưa ra ngoài đi cấp cứu. Quá trình giải quyết hiện trường đã khiến giao thông qua khu vực gặp nhiều khó khăn. Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết trong 6 tháng đầu năm 2000.
Đơn vị này đã phát hiện 8 trường hợp sử dụng điện thoại và thiết bị nghe nhìn khi thi sát hạch giấy phép lái xe.
Sắp tới thì những trường hợp này sẽ bị cấm thi bằng lái trong 5 năm tiếp theo.
Phòng quản lý sát hạch cấp giấy phép lái xe thuộc Sở Giao thông Vận tải kiểm tra phát hiện gần 370 giấy phép lái xe giả.
Và có 76 trường hợp nghi vấn giấy phép lái xe do Campuchia cấp để đổi sang giấy phép lái xe Việt Nam.
Để chấn chỉnh tình trạng các cơ sở đào tạo cấp giấy phép lái xe trên.
Thời gian qua, thanh tra Sở Giao thông Vận tải đã tăng cường công tác kiểm tra.
Phát hiện 15 trường hợp sử dụng giấy khám sức khỏe giả.
Những học viên bị phát hiện sử dụng điện thoại khi thi sát hạch giấy phép lái xe sẽ bị cấm thi 5 năm.
Trước đó, hồi giữa tháng 4 năm 2019, đơn vị này đã phát hiện và xử lý 7 trường hợp.
Thí sinh vi phạm quy chế thi sát hạch giấy phép lái xe ô tô hạng B2.
Bằng hình thức sử dụng điện thoại di động, thiết bị viễn thông nhằm gian lận trong kỳ thi.
Việc áp dụng hình thức xử lý này nhằm ngăn chặn các trường hợp tương tự xảy ra trong các kỳ thi sắp tới.
Đảm bảo việc cấp giấy phép lái xe được công bằng và hiệu quả, đúng quy định.
Các bác sĩ thành phố Hồ Chí Minh vừa phẫu thuật thành công ca mổ thủng tròng trắng đối với một bé trai 3 tuổi ở Đồng Nai.
Cháu bé này vô tình bị con cò mổ trúng mắt.
Và đây là một trong những tai nạn sinh hoạt thường gặp tại bệnh viện mắt, đặc biệt là đối với trẻ ở nông thôn.
Dạ, cháu nó đi qua nhà hàng xóm chơi á, rồi cò hàng xóm nó cũng mới bắt về.
Cho nên nó lạ đó, rồi cháu nó ngước lên nhìn á, nhốt trong lòng nhưng mà nhìn á, rồi chi cò nó mổ vô mắt.
Vết thương xuyên vô mắt nó có nhiều nguy cơ dễ bị hư mắt.
Thì cái này là người ta sẽ tiến hành mổ cấp cứu.
Khả năng thị lực của cháu là sau này vẫn còn tương đối khá, tại cái vết thương nó không có nằm vào cái tròng đen.
Theo các bác sĩ, đây là một trong những tai nạn sinh hoạt thường gặp ở trẻ em, nhất là những trẻ em ở vùng nông thôn.
Vì vậy, phụ huynh nên cần chú ý trẻ nhỏ khi chơi một mình, tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Bởi mắt trẻ em khi chấn thương dễ hư hơn người lớn, bên cạnh đó theo dõi và điều trị sau phẫu thuật cũng gặp nhiều khó khăn.
Mắt trẻ em khi mà chấn thương á, nó dễ hư hơn mắt người lớn.
Cái phản ứng viêm, rồi cái cách mà chăm sóc dùng thuốc của trẻ em á, nó có cái khó là không có thể mà thăm khám thông thường như người lớn.
Nhiều lúc phải gây mê.
Thứ hai là trong cái theo dõi và điều trị nó cũng khó hơn người lớn.
Theo bác sĩ Dũng, nguyên nhân khiến cò mổ mắt là do sự chuyển động của mắt làm chúng nghĩ đó là thức ăn.
Nếu bị cò mổ, mắt sẽ bị tổn thương, dù được khâu lại sẽ vẫn để lại thẹo và làm giảm thị lực.
Luật khám chữa bệnh được Chính phủ thông qua từ năm 2009 và đến nay sau 9 năm thực hiện đã đạt được nhiều thành tựu nổi bật.
Trong đó đáng chú ý là đã từng bước khôi phục, củng cố và phát triển được mạng lưới y tế cơ sở.
Bên cạnh đó thì vẫn còn nhiều vấn đề bất cập sẽ được sửa đổi bổ sung trong luật khám chữa bệnh.
Khi luật đã được đưa vào cuộc sống vậy thì nó mang lại lợi ích rất nhiều.
Thứ nhất là về mặt quản lý nhà nước, nó tăng cường cái hiệu lực, hiệu quả cho vấn đề quản lý trong lĩnh vực khám bệnh và chữa bệnh.
Rồi về mặt pháp lý thì rất là rõ ràng và cũng tạo điều kiện thuận lợi cho các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh cạnh tranh một cách lành mạnh.
Và nâng cao được năng lực của họ.
Trong 9 năm triển khai, luật khám chữa bệnh đã đảm bảo các quyền của người bệnh tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Các cơ sở y tế công lập được củng cố và phát triển, đảm bảo tính đồng bộ của hệ thống.
Số cơ sở tăng nhanh từ 11.397 cơ sở năm 1993 lên 13.541 cơ sở năm 2019.
Các cơ sở y tế tư nhân có bước phát triển lớn, đóng vai trò quan trọng trong cung ứng dịch vụ y tế cho người dân.
Bên cạnh đó vẫn còn tồn tại nhiều bất cập.
Bây giờ chúng ta phải rà soát lại.
Năm qua, những cái gì nó tốt, những cái gì thành công của luật khám chữa bệnh thì chúng ta giữ lại.
Còn những cái gì nó còn bất cập, những cái gì tính khả thi chưa cao, hoặc thậm chí nếu như vậy thì nó còn bất cập hoặc là nó chưa phù hợp.
Để trong thời gian tới luật khám bệnh, chữa bệnh của Việt Nam chúng ta nó hoàn thiện hơn.
Là đô thị lớn nhất cả nước, cũng là nơi tập trung nhiều bệnh viện tuyến cuối hàng đầu cả.
những năm qua nhiều bệnh viện cũng được đánh giá
Nhiều bệnh viện cũng được đánh giá cao với việc ứng dụng một số kỹ thuật chuyên ngành đạt top đầu khu vực.
Đặc biệt là phát triển mạng lưới cấp cứu ngoại viện.
Chính vì vậy, ngành y tế thành phố cũng mong muốn luật khám chữa bệnh cần được điều chỉnh.
Nhằm giải quyết những bất cập liên quan đến cấp cứu ngoại viện trên địa bàn tp hcm.
Thực tiễn của Thành phố Hồ Chí Minh thì thành phố cũng rất trông mong là luật sửa đổi sắp đến.
Sẽ bổ sung và điều chỉnh một số vấn đề mà thực tiễn rất cần.
Ví dụ là chuyên viên cấp cứu ngoài bệnh viện hiện nay luật chưa có thì phải rất cần.
Thành phố Hồ Chí Minh là có 31 trạm vệ tinh hiện nay là đi cấp cứu ngoại viện là bác sĩ hoặc điều dưỡng.
Nhưng trên thế giới thì người ta đào tạo riêng một loại là chuyên viên cấp cứu ngoài bệnh viện.
Và nhiều cái thực tiễn khác, chúng tôi rất là trông mong vào cái sửa đổi luật sắp đến.
Sẽ bổ sung để phù hợp với thực tiễn, giúp cho công tác khám chữa bệnh ngày càng chất lượng hơn.
Đáp ứng được mong đợi của người dân.
Việc điều chỉnh luật khám chữa bệnh là cần thiết. Trên.
Cơ sở xác định những nội dung hành lang pháp lý cần thiết phải ban hành nhưng chưa có trong luật hiện tại.
Các nội dung điều chỉnh bổ sung cần đảm bảo phù hợp với quá trình quốc tế của Việt Nam.
Theo Bộ Y tế, trong thời gian tới cần tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật về khám bệnh chữa bệnh.
Tăng cường công tác thanh tra kiểm tra và xử lý nghiêm minh các hành vi vi phạm pháp luật về khám bệnh chữa bệnh.
Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi làm việc với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, UBND tp Hà Nội và các đơn vị trong Công an Nhân dân.
Về việc triển khai dự án công trình trụ sở nhà hát Công an Nhân dân.
Việc đầu tư xây dựng trụ sở nhà hát Công an Nhân dân hiện đại, đồng bộ.
Nhằm đáp ứng yêu cầu làm việc, luyện tập, biểu diễn của cán bộ diễn viên nhà hát.
Công trình dự kiến được thiết kế tối ưu, hiệu quả, bảo đảm các khối kiến trúc hài hòa.
Mang tính chất đặc trưng của ngành công an, phù hợp với cảnh quan và là điểm nhấn của kiến trúc ở khu vực.
Quy mô công trình dự kiến có 3 khối chính, gồm khối hành chính, khối nhà hát và khu vực tầng hầm.
Kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, công trình trụ sở nhà hát Công an Nhân dân.
Được xác định là công trình trọng điểm hướng tới kỷ niệm 75 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
75 năm Cách mạng tháng 8 và ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2020.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu việc lựa chọn phương án kiến trúc thiết kế, nhà thầu.
Cũng như việc xây lắp, trang bị thiết bị phải bảo đảm yêu cầu về chất lượng cũng như tiến độ.
Trên cơ sở nghiên cứu các ý kiến, đề xuất và góp ý, các đơn vị trong quá trình triển khai công trình.
Cần sớm có tính toán cụ thể về quy hoạch, thiết kế tổng thể chung và chi tiết ở từng phần công trình.
Tăng cường hơn nữa công tác phối hợp, giải quyết kịp thời các vấn đề khó khăn phát sinh khi thực hiện dự án.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn công trình trụ sở nhà hát Công an Nhân dân khi hoàn thành.
Ngoài tạo điều kiện cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân có nơi luyện tập, biểu diễn.
Phục vụ nhu cầu văn hóa tinh thần của toàn lực lượng và nhân dân.
Công trình còn nhằm hướng tới mục đích phục vụ tuyên truyền văn hóa đối ngoại của đất nước.
Chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Quảng Bình.
Trong 7 tháng đầu năm, Công an Quảng Bình đã triển khai thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Phối hợp giải quyết có hiệu quả các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự, không để bị động, bất ngờ.
Công an Quảng Bình đã đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm và vi phạm pháp luật về an ninh trật tự.
Nhờ đó, tỷ lệ điều tra khám phá án trong 7 tháng đầu năm trên địa bàn Quảng Bình đạt 92.
Trọng án đạt 100%. Tình hình an ninh trật tự.
Địa bàn được bảo đảm, góp phần tạo môi trường chính trị xã hội ổn định.
Phục vụ công cuộc xây dựng và phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Văn Thành đã đánh giá cao thành tích.
Về các mặt công tác của Công an Quảng Bình trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng chỉ đạo lực lượng công an nói chung, công an Quảng Bình nói riêng.
Cần tiếp tục thực hiện tốt chỉ thị 48 của Bộ Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Tập trung thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, chủ động nắm chắc diễn biến tình hình.
Âm mưu thủ đoạn hoạt động của các thế lực thù địch để có biện pháp đối sách phù hợp.
Bên cạnh đó, Công an Quảng Bình tăng cường hiệu lực, hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự, góp phần từng bước xây dựng xã hội kỷ cương, an toàn trật tự.
Phát huy hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an phải thực sự gương mẫu, thực hiện đúng lời dạy của Bác Hồ.
Đối với lực lượng công an nhân dân, nâng cao chất lượng công tác dự báo tình hình.
Nỗ lực giữ vững ổn định chính trị, kinh tế xã hội trong mọi tình huống.
Về những kiến nghị đề xuất của Công an Quảng Bình, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Văn Thành.
Ghi nhận cùng tập thể lãnh đạo Bộ Công an quan tâm giải quyết.
Khen thưởng phải kịp thời, đúng thời điểm, đó là đề nghị của Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn tại hội nghị sơ kết giao ước thi đua.
Khối chính quyền 6 tháng đầu năm 2019 của cụm thi đua số 5 thành phố trực thuộc Trung ương diễn ra vào sáng nay.
Tháng đầu năm, công tác thi đua khen thưởng trên địa bàn năm thành phố Hà Nội, Hải Phòng, Đà Nẵng.
Hồ Chí Minh và Cần Thơ được triển khai đồng bộ, chặt chẽ, toàn diện. Đối tượng khen thưởng cũng được.
Mở rộng hơn. Tuy nhiên, một số nơi phong trào chưa đạt hiệu quả cao, công tác tuyên truyền.
Nhân rộng điển hình tiên tiến chưa đáp ứng được yêu cầu. Chủ tịch Trần Thanh Mẫn đề nghị cụm thi đua.
Tiếp tục huy động sự vào cuộc của nhân dân trong triển khai các phong trào thi đua, các chương trình phát triển.
Kinh tế xã hội, nhất là thi đua trong đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức, người lao động để nhà nhà thi đua.
Người người thi đua. Các phong trào thi đua cần gắn liền với phát triển đô thị theo hướng sáng, xanh, sạch.
Đẹp và điều kiện thực tế tại địa phương để năm thành phố thực sự là những địa điểm đáng sống nhất trên cả nước.
Đồng thời công tác khen thưởng phải kịp thời, phải có trọng tâm, trọng điểm và tập trung khen những nhân tố mới.
Những điển hình mới trong xã hội, đặc biệt quan tâm tới khen đột xuất.
Phát huy đạo lý uống nước nhớ nguồn, nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, hôm nay, Hội Phụ nữ Cụm thi đua.
Số 4 Bộ Công an đã tổ chức chương trình tri ân tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Ngay sau khi tổ chức lễ dâng hương tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tỉnh Vĩnh Phúc.
Đoàn đã đến thăm hỏi mẹ Việt Nam anh hùng Bùi Thị Tý ở xã Hồng Châu, huyện Yên Lạc.
Đây là mẹ Việt Nam anh hùng do Công an tỉnh Vĩnh Phúc phụng dưỡng từ năm 2000.
Sau đó đoàn tiếp tục đến thăm thân nhân liệt sĩ công an Đỗ Mạnh Cường ở xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc.
Tại đây, đoàn đã thăm hỏi, động viên người vợ và cậu con trai duy nhất của người chiến sĩ công an.
Đã anh dũng hy sinh từ năm 2008 khi anh cùng đồng đội quyết tâm truy đuổi một xe tải đang vận chuyển gỗ lậu.
Qua chương trình tri ân này đã giáo dục đạo đức, lối sống cho cán bộ hội viên về ý thức trách nhiệm.
Là lòng biết ơn đối với những người đã anh dũng hy sinh vì độc lập tự do, vì hạnh phúc của nhân dân.